Tổ chức Trăng Lưỡi Liềm Đỏ Libya cho biết là số người thiệt mạng trong thảm họa lũ lụt tại thành phố Derna đã lên tới 11.300 người.
Con số này dự báo sẽ còn tiếp tục tăng do vẫn còn khoảng 10.100 người đang mất tích.
Ngoài số người thiệt mạng ở thành phố Derna, khoảng 170 người ở các khu vực khác của Libya đã thiệt mạng vì bão Daniel.
Giới chức quốc gia Bắc Phi ngày hôm nay đã không cho phép người dân đi vào thành phố Derna.
Để các đội cứu hộ có thể triển khai công tác tìm kiếm nạn nhân bị chôn vùi trong bùn lầy và những tòa nhà đổ nát.